Được biết, Nguyễn Minh Trí và Lê Quốc Ti là hai đối tượng nghiện ma túy.
Tìm mua vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Qua mạng xã hội, sau đó tiếp tục.
Thông qua mạng xã hội để tìm khách.
Để tiêu thụ số hàng cấm này.
Và đây chính là cách thức kiếm lời phi pháp.
Của Nguyễn Hồ Đức Tài sinh năm 1993.
Trú tại ấp Tân Phú 1, xã Tân Lý Đông.
Huyện Châu Thành.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Tiền Giang bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm.
Hai dao tự chế, một súng bắn điện.
Ba viên đạn. Kiểm tra nhà ở.
Của Nguyễn Hồ Đức Tài, lực lượng làm nhiệm vụ.
Tiếp tục phát hiện một số công cụ.
Phía sau nhà gồm.
Dao tự chế, gậy ba khúc, dao xếp.
Bình xịt hơi cay, súng bắn pháo.
Và bình ga. Nguyễn Hồ Đức Tài.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và hiện đối tượng cùng tăng vật.
Đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Chỉnh.
Sinh năm 1995 và Hoàng Văn Hùng.
Sinh năm 1986.
Đều trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Đã bị công an huyện bắt tạm giam.
Vào tối ngày 17 tháng 6, Chỉnh và Hùng.
Rủ nhau đến nhà anh Hoàng Văn Khánh.
Ở thôn Đắc Lưu, xã Tân Thành, huyện Crono.
Lợi dụng lúc anh Khánh không có nhà.
Chỉnh và Hùng đã tự ý lấy chiếc xe.
Rồi Chính và Hùng bàn bạc.
Thống nhất nhờ một người khác.
Bán đi chiếc xe trên với số tiền
triệu đồng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 17 tháng 7.
Chỉnh đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng Hùng cũng đã bị công an huyện Crono.
Bắt giữ ngay sau đó.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội.
Tổ chức đánh bạc.
Đối tượng Phạm Văn Cảnh sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn.
Liên, xã Yên Thành, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng Nguyễn Duy Hùng.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn.
Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Nguyễn Duy Tuyên.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn.
Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Số máy đường dây nóng của.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.